Một ngày sau chuyến thăm bất ngờ tới Ukraine, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tới Ba Lan.
Trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda, Tổng thống Biden đã nêu rõ.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hiện nay mạnh hơn bao giờ hết.
Đồng thời khẳng định sự ủng hộ của Washington đối với Kiev.
Trong bài phát biểu ngay trước thời điểm kỷ niệm một năm Nga tấn công Ukraine.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 21 tháng 2 khẳng định Ukraine sẽ không bao giờ là chiến thắng của Nga.
Một nhà độc tài tìm cách xây dựng lại đế chế sẽ không bao giờ có thể xoa dịu được tình yêu tự do của người dân.
Sự tàn bạo sẽ không bao giờ dập tắt được ý chí tự do.
Ukraine sẽ không bao giờ là chiến thắng của Nga.
Không bao giờ phương Tây không có âm mưu tấn công Nga như những gì ông Putin nói.
Hàng triệu công dân Nga, những người chỉ muốn sống hòa bình với các quốc gia láng giềng thay vì làm kẻ thù.
Về phần mình, Tổng thống Duda cho rằng.
Chuyến thăm Ba Lan của Tổng thống Biden là tín hiệu quan trọng về an ninh.
Trước đó, cố vấn đối ngoại của Tổng thống Ba Lan cho biết.
Hai nhà lãnh đạo này sẽ thảo luận về việc củng cố an ninh của Ba Lan và tăng cường hiện diện của NATO tại nước này.
Đây là chuyến công du thứ hai của Tổng thống Biden tới Ba Lan trong vòng chưa đầy một năm.